các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp ghi nhận các vụ việc phát hiện người tử vong không rõ nguyên nhân, thậm chí khi phát hiện các nạn nhân cũng đã tử vong từ lâu, trong tình trạng phân hủy. Mới đây tại Bắc Giang đã xảy ra vụ việc tương tự. Công an thành phố Bắc Giang đang điều tra vụ việc một người tử vong chưa rõ nguyên nhân xảy ra tại phường Mỹ Độ. Trước đó, Công an thành phố Bắc Giang tiếp nhận tin báo của gia đình về việc phát hiện anh Nguyễn Văn S, sinh năm 1990, trú phường Mỹ Độ tử vong tại nhà, đang